Đây là bài học cho nhiều người.
Khi ý thức chủ quan không nhận biết được hành vi có vi phạm pháp luật hay không.
Thì nên tham vấn ý kiến của người có hiểu biết luật pháp trước khi hành xử.
Dư luận đặc biệt hoan nghênh cần phải nghiêm trị mạnh hơn nữa các tài khoản mạng xã hội vi phạm.
Ủng hộ cơ quan công an, bắt là đúng, không bắt thì lại có hàng trăm các em choi choi khác bắt chước theo.
Rõ ràng, trong thời đại công nghệ hiện nay.
Thì sự lan truyền mạnh mẽ của các bài viết, hình ảnh, video.
Được đăng tải lên nền tảng mạng xã hội có thể gây hiệu ứng học theo, làm theo.
Bất chấp pháp luật ở những người trẻ tuổi.
Lượng người xem các video càng khổng lồ thì mức độ nguy hiểm của hành vi lại càng tăng.
Dù các cơ quan chức năng đã liên tục đưa ra cảnh báo, khuyến cáo, tăng cường công tác xử phạt các vi phạm.
Song điều cốt lõi được nhiều cư dân mạng chia sẻ đó chính là ý thức người dùng.
Cần có báo cáo, lên án khi xem những hình ảnh như vậy.
Đồng thời giáo dục nhận thức đối với một bộ phận thanh thiếu niên, trẻ em hiện nay.
Cần phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Cũng như là người sử dụng mạng xã hội văn minh.
Nên xử nặng để răn đe, đừng vì muốn nổi tiếng mà gây hại cả một bộ phận thanh niên xem clip.
Chính vì những video này để lại hậu quả khi giới trẻ nhìn vào.
Thì họ coi đó là trend, là thời thượng, là đẳng cấp mà họ cần phải bắt kịp với cuộc sống.
Theo tôi, cần phải bổ sung hình phạt tạm khóa các tài khoản mạng xã hội của những cá nhân vi phạm như này.
Nếu còn tiếp diễn.
Thì sẽ xóa vĩnh viễn các tài khoản đó luôn để ngày một làm sạch mạng xã hội.
Không để cho thế hệ tương lai trở nên lệch lạc vì những hành động xấu, quan điểm độc hại.
Pháp luật nghiêm minh, mỗi lần ra đường tôi thấy các báo thủ xa lộ làm những hành vi ảnh hưởng giao thông.
Không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân mà còn gây tai nạn cho người xung quanh.
Việc này cũng cảnh tỉnh cho mọi người nên suy nghĩ kỹ trước khi đăng tải thông điệp lên mạng xã hội.
Đăng tải những video clip vi phạm an toàn giao thông lên mạng xã hội.
Nhằm câu like, câu view.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật cần phải được lên án và xử phạt nghiêm minh.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.